Một nhóm thanh niên ngồi uống cà phê tại khu phố 5 phường Thanh Sơn, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận, xô xát mâu thuẫn với nhóm ngồi trước đó tại đây.
Sau đó, một nam thanh niên đã dùng dao gọt trái cây thủ sẵn trong người đuổi đánh nhóm thanh niên kia. Hậu quả là một nạn nhân bị thương tật 34.
Trong thời gian vừa qua thì trên địa bàn thành phố Phan Rang Tháp Chàm xảy ra nhiều vụ cố ý gây thương tích.
Trong đó có những cái vụ cố ý gây thương tích là các đối tượng thực hiện, chủ yếu là những đối tượng sinh năm 2004 trở lên và những đối tượng là chưa đủ tuổi vị thành niên.
Các đối tượng thực hiện với những tính chất mức độ rất là liều lĩnh, manh động, tập trung đông đối tượng.
Đối với vụ này thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm đã tập trung củng cố chứng cứ, xác định hành vi phạm tội của từng đối tượng.
Và đến thời điểm hiện nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm đã khởi tố 13 bị can.
Theo cơ quan điều tra, 6 trong 13 đối tượng bị khởi tố đều có tiền án tiền sự hoặc đang chấp hành án treo về tội cố ý gây thương tích.
Trong đó có Lê Trương Tấn Giỏi, Nguyễn Phương Nam và Nguyễn Võ Quốc Phong đang chấp hành án treo và cải tạo không giam giữ.
Trần Đăng Khoa đang chấp hành lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Còn đối tượng Ngô Quang Trường có hai tiền án.
Về tội cố ý gây thương tích và một tiền sự về tội sử dụng công cụ hỗ trợ trái phép.
Thường những cái người nào mà cái gọi là có cái đặc điểm là cái não cảm xúc ấy, nó gọi là chiếm ưu thế, nó trội và nó lấn át hết tất cả cái vùng não ý chí.
Thì những cái người đấy lại càng ngày càng có cái xu hướng là nhạy cảm với tất cả những cái kích thích ở phía bên ngoài tác động vào họ.
Ví dụ như chỉ cần có một người nhìn họ với một cái ánh mắt nó hơi khác thôi thì đã tự diễn giải đấy là nhìn đểu rồi.
Dẫn đến những cái hành vi bột phát là những hành vi bạo lực bột phát.
Mâu thuẫn là điều khó tránh khỏi trong cuộc sống hàng ngày.
Điều đáng nói là mâu thuẫn đang không được giải quyết bằng cách trao đổi mà bằng bạo lực.
Đó là hành động của Nguyễn Hồng Quân, sinh năm 2000.
Chú tại tỉnh Hậu Giang, đã dùng dao tự chế gây thương tích nặng cho hai thanh niên vào cuối tháng 3 vừa qua.
Đối tượng đã bị khởi tố về hành vi giết người.
Nếu vụ việc trên mà không được giải quyết kịp thời thì kết cục sẽ ra sao?
Có những em mãi mãi dừng lại ở lứa tuổi còn rất trẻ.
Những em còn lại khó có được một tương lai tươi sáng như đã từng có.
Những phút bốc đồng, nóng giận hay cả những sự nuối tiếc rồi cũng chỉ là những cảm xúc nhất thời.
Thực trạng nhức nhối này đang đặt ra cho cơ quan chức năng là cần phải có phương pháp quản lý.
Giáo dục con em mình, học sinh của mình tốt hơn để tránh những hậu quả đáng tiếc.
Qua điều tra các vụ án giết người, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng thời gian qua trên địa bàn tỉnh.
Thì chúng tôi thấy có một số điểm chung như sau.
Thứ nhất thì là các đối tượng phạm tội đa phần là thanh thiếu niên.
Tuổi đời còn rất là trẻ, gia đình thì bị khiếm khuyết, cha mẹ ly hôn hoặc là ly thân, hoặc là đi làm ăn xa.
Không ai quản lý chăm sóc các em này.
Do đó các em thì đa phần là bỏ học, tập tụ bạn bè đi chơi, sẵn sàng thanh toán nhau khi mà xảy ra mâu thuẫn.
Thứ hai, về hung khí thì các đối tượng này thì là cất giấu là tại nhà, gia đình thì cũng không hay biết.
Để hạn chế những vụ việc đáng tiếc, những thanh thiếu niên ở tuổi vị thành niên.
Thanh niên trong mình có máu côn đồ thì gia đình vẫn là môi trường giáo dục quan trọng nhất.
Cần có những định hướng đúng đắn, những kỹ năng xử lý tình huống, dạy bảo khi con em mình rơi vào xích mích ngoài xã hội.
Nhà trường cũng cần chú trọng trong việc giảng dạy một số môn học như kỹ năng sống, giáo dục công dân.
Trang bị kiến thức đúng đắn cho học sinh.
Về hành động đẹp, tăng cường tinh thần trách nhiệm cũng như ý thức đấu tranh đẩy lùi bạo lực học đường.
Các em khi sử dụng mạng xã hội, theo dõi những nhân vật yêu thích cũng phải có sự chọn lọc.
Tìm hiểu những điều hay lẽ phải, tránh những điều xấu xa, bắt chước, để rồi đi vào con đường phạm tội.